Năm 2023, có trên 155.000 phương tiện bị lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh tạm giữ trong quá trình xử lý, ngăn chặn hành vi vi phạm.
Dù áp dụng nhiều giải pháp, nhưng hiện số lượng phương tiện bị tạm giữ vẫn còn trên 52.000 phương tiện.
Theo thống kê của Công an thành phố Hồ Chí Minh, số phương tiện bị tạm giữ trong quá trình xử lý, ngăn chặn hành vi vi phạm năm 2023 là trên 155.000 phương tiện.
Trong đó có 1.537 ô tô, 153.493 xe mô tô, xe máy và 1.283 xe 3 và 4 bánh.
Để giảm số lượng phương tiện giao thông bị tạm giữ, Công an thành phố đã triển khai áp dụng đồng bộ nhiều giải pháp như cho đặt tiền bảo lãnh để tự bảo quản phương tiện.
Tạm giữ giấy tờ, đăng ký xe, đăng kiểm xe, bằng lái xe để đảm bảo thay cho tạm giữ phương tiện, đồng thời tăng cường xử lý tang vật, phương tiện bằng hình thức tịch thu bán đấu giá.
Các giải pháp trên đã được.
Công an thành phố chỉ đạo và tổ chức thực hiện tốt theo quy định của pháp luật, nhờ đó đã kéo giảm đáng kể số lượng phương tiện đang bị tạm giữ.
Hiện số phương tiện của Phòng Cảnh sát Giao thông đang tạm giữ tại các kho của Công an thành phố khoảng 32.000 phương tiện và Công an các quận, huyện, thành phố Thủ Đức khoảng trên 20.000 phương tiện.